Còn tại tỉnh Đắk Lắk, xe khách chở 46 người đang lưu thông thì bị mất lái, lao xuống vực sâu hơn 20 mét rồi lật nghiêng.
Vụ tai nạn rất may không thương vong về người nhưng đã khiến 46 hành khách một phen hoảng loạn.
Vụ tai nạn giao thông trên vừa xảy ra vào tối ngày 16 tháng 4 trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua địa bàn xã Pơ Răng, huyện Krông Pút, tỉnh Đắk Lắk.
Vào thời điểm trên, xe khách do tài xế Huỳnh Văn Hải điều khiển lưu thông theo hướng từ Gia Lai, thành phố Buôn Ma Thuột.
Khi đi đến địa điểm trên thì bất ngờ bị mất lái, lao xuống vực sâu bên trái lề đường rồi lật nghiêng, toàn bộ phần cửa kính của xe bị vỡ nát.
Vào thời điểm xảy ra vụ tai nạn, trên xe có khoảng 46 hành khách, nhưng rất may một số người chỉ bị thương nhẹ.
Nhận được tin báo, cảnh sát giao thông huyện Krông Puk đã có mặt tại hiện trường để đưa các nạn nhân bị thương đi cấp cứu và bảo vệ tài sản cho người dân.
Đến sáng nay, lực lượng cứu hộ cũng đã có mặt để tiến hành đưa xe khách lên khỏi vị.